Sau khi nhận được thông tin về vụ việc cháy xe cấp cứu tại quận 10 tp hcm.
Thanh tra Sở Y tế thành phố đã phối hợp với đơn vị và lực lượng chức năng.
Tiến hành xác minh về tình trạng pháp lý và hoạt động của xe.
Sở Y tế tp hcm cho biết thanh tra sở đã làm rõ thông tin phản ánh xe cấp cứu mang biển số 51B 60229 bốc cháy.
Trong khi đang đậu tại bãi giữ xe trên đường Lê Hồng Phong, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ cháy khiến tài xế xe cấp cứu bị bỏng và được đưa đi cấp cứu.
Làm việc với thanh tra sở y tế, người đàn ông sinh năm 1995, thường trú tại tỉnh Phú Yên nhận.
Mình là chủ của chiếc xe đã bốc cháy.
Người đàn ông mua xe này được 6 tháng nhưng chưa làm thủ tục sang tên.
Xe thường xuyên đậu tại nhà ở Phú Yên, thỉnh thoảng có người bệnh xuất viện tại bệnh viện Chợ Rẫy và liên hệ.
Thì người đàn ông này sẽ đưa xe từ tỉnh Phú Yên vào thành phố Hồ Chí Minh để đón.
Trước đó người đàn ông này đang vặn kiểm tra lượng oxy trong bình đặt trong xe cứu thương.
Thì đột ngột phát ra tiếng nổ và bốc cháy bên trong xe.
Sở Y tế cho biết người đàn ông này đã cung cấp hình ảnh các giấy tờ liên quan đến xe.
Gồm hợp đồng ủy quyền của chủ xe cũ, giấy chứng nhận đăng ký xe, giấy chứng nhận kiểm định.
Và giấy phép sử dụng thiết bị phát tín hiệu của xe được quyền ưu tiên.
Do phòng cảnh sát giao thông công an tp hcm cấp cho công ty trách nhiệm hữu hạng 115 Xuyên Á.
Tuy nhiên, người đàn ông này xác nhận xe chưa được cấp phép hoạt động vận chuyển cấp cứu, vận chuyển người bệnh.
Hiện thanh tra Sở Y tế tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng để làm rõ những vi phạm.
Trong việc vận chuyển cấp cứu, vận chuyển người bệnh trong trường hợp này.
Hôm nay, Tòa Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Trương Mỹ Lan, 68 tuổi.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát cùng các đồng phạm liên quan đến sai phạm xảy ra.
Tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị liên quan.
Trong phần xét xử sáng nay, bị cáo Trương Mỹ Lan là người đầu tiên được tòa gọi xét hỏi.
Trả lời câu hỏi của hội đồng xét xử, Trương Mỹ Lan phủ nhận vai trò chỉ đạo điều hành ngân hàng SCB.
Cũng như việc nắm giữ trên 90% cổ phần tại SCB.
Tại phiên tòa, bị cáo Trương Mỹ Lan quanh co nhằm chối tội, nhưng sau đó nói bị cáo tôn trọng cáo trạng truy tố.
Cũng tại phiên tòa sáng ngày hôm nay, bị cáo Nguyễn Cao Trí đã thừa nhận hành vi chiếm đoạt.
Tỷ đồng của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Trả lời hội đồng xét xử, bị cáo Nguyễn Cao Trí cho biết cáo trạng truy tố về hành vi của bị cáo là đúng.
Cũng theo bị cáo Nguyễn Cao Trí, gia đình bị cáo đã nộp hơn 700 tỷ đồng để khắc phục hậu quả.
Thêm vào đó là phong tỏa tài sản.
Bị cáo Trí bày tỏ nguyện vọng muốn để gia đình tiếp tục khắc phục hết hậu quả bằng tiền mặt.
Theo cáo trạng truy tố của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, bị cáo Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Với những vị trí, vai trò khác nhau, thực hiện nhiều tội phạm xâm phạm về sở hữu.
Xâm phạm hoạt động của ngân hàng, hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước.
Trong đó, nhiều tội phạm được thực hiện dưới dạng đồng phạm có tổ chức, thủ đoạn tinh vi.
Xảo quyệt, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, chiếm đoạt và gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn từ ngân hàng SCB.
Liên quan đến vụ cướp tiệm vàng ở huyện Bầu Bàng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ hai đối tượng thực hiện hành.
Vi cướp vàng và một đối tượng tiêu thụ vàng.
Hai đối tượng đã giao nộp một số lượng lớn tăng vật đã cướp tại tiệm vàng Bích Quý.
Sau 30 giờ kể từ khi xảy ra vụ cướp, công an đã xác định Nguyễn Linh Đoan.
Quê tại Quảng Nam, là một trong bốn đối tượng thực hiện vụ cướp và bắt Đoan.
Khi đang lẩn trốn trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Từ lời khai của Đoan, công an bắt giữ thêm Nguyễn Văn Thịnh.
Chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, là đối tượng giúp sức cho Đoan tiêu thụ một số lượng vàng đã cướp được.
Cùng thời điểm này, Trần Quang Triệu quê Bình Định là đồng phạm trong vụ cướp.
Được vận động và đến công an tỉnh Bình Dương đầu thú.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương đã xác định được hai đối tượng đồng bọn còn lại.
Và kêu gọi các đối tượng ra đầu thú để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Được biết tổng số vàng mà nhóm cướp chiếm đoạt là 18 lượng vàng các loại trị giá khoảng 800 triệu đồng.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long cho biết đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và tạm giam đối với Phạm Văn Quyết, trú tại tỉnh Hải Dương.
Và Nguyễn Văn Chất, chú tỉnh Ninh Bình để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo hồ sơ vào năm 2020, Quyết thuê nhà ở Đồng Tháp.
Để hoạt động cho vay lãi nặng trên địa bàn huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp và huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Quyết đã lập tài khoản trên website để quản lý cho vay với hình thức trả góp hàng ngày.
Tính theo lãi suất năm từ 240 cho đến ba trăm.
Và cho vay lãi ngày với lãi suất là từ 180% đến bảy trăm.
Đến khoảng tháng 1 năm 2022, bị can Chất đã góp vốn với Quyết để thực hiện hành vi cho vay lãi nặng.
Tổng số tiền thu lợi bất chính của Quyết và Chất từ việc cho vay này.
Là gần 400 triệu đồng.
Vậy những ai liên quan đến vụ việc cho vay lãi nặng trên?
Nhanh chóng liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Tân.
Số điện thoại 02703766250 để phối hợp làm rõ.
Trưa nay 11 tháng 3, lãnh đạo Ban An toàn Giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thông tin qua công tác khám nghiệm hiện trường đã xác định nguyên nhân ban đầu.
Của vụ tai nạn giao thông vào tối ngày 10 tháng 3.
tại km năm mươi năm
Theo đó, nguyên nhân được xác định là do tài xế Lê Hoàng Quân điều khiển xe khách.
Không chú ý quan sát gây tai nạn giao thông và tài xế Phan Đình Thành điều khiển xe ô tô tải.
Khi đỗ xe chiếm một phần đường xe chạy, không đặt ngay báo hiệu nguy hiểm.
Theo quy định gây tai nạn giao thông.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn và ma túy đối với hai tài xế là không có.
Trước đó, vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 19 h 40.
Anh Lê Hoàng Quân điều khiển xe khách chạy theo hướng từ tỉnh Quảng Trị vào thành phố Đà Nẵng.
Khi đến đoạn đường trên đã để đuôi xe phía bên phải va vào phía sau bên trái xe ô tô tải.
Do anh Phan Đình Thành đang dừng đỗ bên đường theo hướng cùng chiều do xe bị nổ lốp.
Hậu quả vụ va chạm mạnh khiến hai người tử vong.
Ba hành khách bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Hiện tại sức khỏe của những người bị thương đang ổn định trở lại.
Những hành khách không bị thương trong vụ tai nạn giao thông đã được cơ quan chức năng bố trí nơi ăn uống.
Nghỉ ngơi, sau đó được bố trí xe để tiếp tục di chuyển theo lộ trình.
Sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã gửi lời thăm hỏi ân cần.
Chú đáo và chia buồn sâu sắc tới thân nhân, gia đình các nạn nhân tử vong.
Đồng thời, Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng đã có công điện số 20 chỉ đạo các lực lượng.
Khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa khởi tố và bắt tạm giam thêm 63 bị can tại 10 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Và các doanh nghiệp thi công cải tạo phương tiện xe cơ giới trên địa bàn nhiều tỉnh thành.
Các bị can bị khởi tố tạm giam để điều tra làm rõ về các hành vi nhận hối lộ, đưa hối lộ.
Môi giới hối lộ, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Như vậy cho đến nay, Công an Tp Hcm.
Đã khởi tố tổng cộng 318 bị can liên quan đến các hành vi sai phạm trong lĩnh vực đăng kiểm.
Với 11 tội danh, từng bước làm rõ hành vi sai phạm tiêu cực có hệ thống được tổ chức xuyên suốt.
Từ một số lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam, phòng kiểm định xe cơ giới.
Đến giám đốc nhiều trung tâm đăng kiểm gây hậu quả đặc biệt lớn cho xã hội.
Vào ngày 11 tháng 3, Công an xã Trà Thanh, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Đã tổ chức truy kết và khai thác đào đãi vàng trái phép tại địa điểm đồi Cà Nhút, xã Trà Thanh, huyện Trà Bồng.
Đây là điểm khai thác vàng quy mô nhỏ lẻ và thường xuyên tái diễn do người dân không có việc làm ổn định.
Tổ truy quét đã tiến hành tháo rỡ lán trại, tiêu hủy các dụng cụ như là khay đãi vàng, gầu, cuốc sẻng, xe rùa.
Và khắc phục hiện trạng dòng chảy của suối mà người dân đã cải tạo lấy đá ngăn dòng nước để đãi vàng.
Cách đây một tháng, công an xã Trà Thanh cũng đã truy quét điểm khai thác vàng trái phép tại thôn Gỗ.
Lực lượng công an xã đã phá hủy lán trại, các công cụ khai thác vàng trái phép.
Hiện nay nhiều người lên khu vực rừng giáp danh tỉnh Quảng Ngãi và Quảng Nam để khai thác vàng trái phép.
Công an các xã sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra nhằm ngăn chặn, truy quét tình trạng đào đãi vàng trái phép.
Thời gian qua trên mạng xã hội xuất hiện khá nhiều những hội nhóm đăng bài thuê người mua bán ngoại tệ.
Với yêu cầu có hộ chiếu còn thời hạn sử dụng rồi nhận về từ 800.000 đến 1.200.000 tiền công.
Tưởng rằng việc nhẹ lương cao nhưng có lẽ khá nhiều người không biết hình thức này đang tiếp tay cho việc mua bán ngoại tệ trái phép.
Lên mạng xã hội, thấy một tài khoản đăng tải nội dung bác nào có hộ chiếu đi ngân hàng với em, em trả 900.000 một ngày.
Hai người phụ nữ này đã liên lạc với chủ tài khoản và ngày hôm sau cùng họ ra ngân hàng.
Nhiệm vụ là cầm vé máy bay họ đưa và dùng hộ chiếu của mình để mua tiền ngoại tệ.
Cần. Nhưng được nhờ số tiền khá lớn nên cả hai đã từ chối. Thời điểm em làm là họ xuất cho mình một vé máy bay.
Tên em luôn, tên tôi luôn, là đi Singapore và họ sẽ đưa mình ra ngân hàng để đổi cái tiền ngoại tệ Singapore. Đấy, thì họ bảo tôi rằng là gì, rằng là ký cho họ một cái đổi ngoại tệ là 3.000 đô. Đó, 3.000 đô. Thì tôi mới lấn cấn trong đầu, tôi nghĩ rằng là một ngày mình phải đi rất là nhiều ngân hàng và một ngân hàng thôi đã đổi đến 2-3 nghìn đô rồi. Thì ví dụ mà 4 đến 5 nghìn đô trong một ngày thì cái lượng lượng đô đấy đổi ra tiền Việt nó rất là lớn. Và nhỡ đâu chỉ vì một vài trăm nghìn lợi nhuận thù lao của một ngày như vậy mà mình lấn cấn rồi mình đặt cái bút chữ ký của mình vào đấy.
Thì về sau có những cái gì liên đới đến pháp luật nó rất là phiền phức.
Và vì cái sự lấn cấn đấy đến phút chót nên là tôi đã quyết định rằng là không hợp tác nữa.
Trong ngày hôm nay thì sẽ đi cùng bạn ấy đến khoảng tầm 3, 4, 5 cái ngân hàng đó và đến cũng mua đô như thế.
Và đến cuối ngày thì bạn ấy sẽ trả thù lao cho.
Tôi thì lúc mà bạn ấy nói như thế thì tôi cũng hơi giật mình, tại vì tôi cảm thấy cái số tiền nó cũng khá là lớn và mình cũng không hiểu là người ta mua với cái số mua mua đô với cái số nhiều tiền như thế để làm gì á.
Nên là tôi cũng bắt đầu tôi cảm thấy hơi sợ, thực sự là tôi sợ.
Và sau đó thì tôi cũng quyết định là nói với bạn đó là tôi không làm nữa và tôi đi về.
Sau đó thì một hai ngày sau thì tôi cũng có tìm hiểu, tôi cũng hỏi qua anh chị em bạn bè thì cũng biết được là cái việc mà mua bán ngoại tệ như vậy là trái phép.
Được biết, những người đồng ý giao dịch hộ sẽ gửi thông tin hộ chiếu cùng chứng minh thư hay căn cước công dân.
Người thuê sẽ lấy thông tin đặt vé máy bay để giả đi du lịch.
Những chiếc vé này chỉ đặt trước một ngày người mua hộ có mặt tại chi nhánh ngân hàng.
Khi mua xong ngoại tệ sẽ hoàn vé để lấy lại tiền, chấp nhận mất một khoản phí.
Có thể nói, đây là một trong những chiêu thức mua bán ngoại tệ vô cùng tinh vi và cũng là lỗ hổng cho công tác mua bán ngoại tệ tại các ngân hàng.
Trước hết là nội bộ các cơ quan mà liên quan đến tiền tệ là chúng ta phải nghiêm trong các cái điều lệ, quy định, kỷ cương, và rồi phương pháp tiếp xúc và nguyên tắc tiếp xúc, và nguyên tắc giải quyết các vấn đề về tiền bạc, và giáo dục đạo đức công vụ.
Đối với công chức đừng có dính vào để mà hưởng hoa hồng rồi tất cả các thứ bị mua chuộc.
Cái đó phải làm trong sạch cái đội ngũ.
Mà liên quan đến tiền tệ, nhất là cơ quan ngân hàng.
Thực tế, không phải bất kỳ ai cũng được phép mua bán ngoại tệ.
Theo quy định của nhà nước, việc mua bán ngoại tệ tiền mặt của cá nhân với tổ chức tín dụng phải theo quy định của nhà nước.
Do đó, trong thời gian tới, yêu cầu các cơ quan ban ngành cần phải vào cuộc làm rõ với những cá nhân, tổ chức nào tiếp tay thực hiện những hành vi mua bán ngoại tệ trái phép, tránh làm thị trường tiền tệ biến động vì những hành vi gian lận này.